Bộ An ninh Nội địa Mỹ thành lập một lực lượng đặc nhiệm mới nhằm bảo vệ các công trình lịch sử trên cả nước.
Sau khi một số công trình đã bị tấn công liên quan đến vấn đề phân biệt chủng tộc ở nước này.
Hiện nhiều công trình đã bị tấn công, một số tượng đã bị kéo đổ khi người biểu tình nhằm vào các biểu tượng của Liên minh miền Nam.
Vốn bao gồm những bang ủng hộ chủ nghĩa nô lệ ở miền Nam nước Mỹ trong thời kỳ nội chiến những năm 1860.
Và nhiều biểu tượng khác của chế độ nô lệ thời xưa.
Các vụ tấn công đã nhằm cả vào tượng của các cựu tổng thống như George Washington và Thomas Jefferson.
Trong một số trường hợp, chính quyền địa phương chịu sức ép của người biểu tình đã phải quyết định tháo dỡ các công trình.
Tổng thống Donald Trump đã yêu cầu lực lượng thực thi pháp luật bắt giữ và truy tố bất kỳ ai gây hư hại một công trình tưởng niệm.
Và ban hành sắc lệnh hành pháp quy định mức án cho tội danh này có thể lên tới 10 năm tù giam.